Để phục vụ cho hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6.
Và hội nghị cấp cao hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Diễn ra từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 3, thành phố Hà Nội đã tổ chức phân luồng nhiều tuyến đường.
Cụ thể, từ 6 giờ đến 9 giờ, từ 11 giờ đến 14 giờ 30 và từ 16 giờ đến 18 giờ.
Các ngày từ 28 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4, thành phố Hà Nội sẽ hạn chế các xe ô tô tải chở hàng.
Có khối lượng chuyên trở cho phép từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên.
Hoạt động trên các tuyến đường Phạm Hùng, Đại lộ Thăng Long, phần đường tiếp giáp với Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Nguyễn Chí Thanh, chiều hướng về Trần Duy Hưng, Lê Quang Đạo.
Lê Đức Thọ. Ngoại trừ các xe ô tô phục vụ hội nghị, xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh.
Và xe giải quyết khắc phục sự cố, xe chở khách tuyến cố định. Tất cả các phương tiện khi tham gia.
Giao thông gặp các xe được quyền ưu tiên phát tín hiệu đi làm nhiệm vụ, phải khẩn trương nhường đường.
Đi sát vào lề đường phía bên phải chiều đi và dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.